Bệnh viện Quân Y 175 đã tiếp nhận điều trị cho hai ngư dân bị tai nạn từ Trường Sa chuyển vào bằng trực thăng.
Vào chiều ngày 8 tháng 6, sau khi nhận được tin báo, binh đoàn 18 và tổ cấp cứu đường không của Bệnh viện Quân y 175.
Đã ra đảo Phan Vinh thuộc quần đảo Trường Sa, Khánh Hòa, đưa hai ngư dân bị tai nạn vào đất liền cấp cứu.
Hai ngư dân là Trần Vắng, 31 tuổi và Đặng Trúc, 27 tuổi, cùng quê ở Bình Thuận, gặp nạn khi đang lặn ở độ sâu 20 mét.
Và được đưa vào cấp cứu tại bệnh viện xã đảo Phan Vinh.
Cả hai đều trong tình trạng giảm huyết áp, hai chân đau nhức, mệt mỏi, ý thức lơ mơ.
Riêng bệnh nhân Vắng bị tổn thương nặng đa cơ quan.
Ngay trong đêm ngày 8 tháng 6, rạng sáng ngày 9 tháng 6, cả hai đã được chuyển về đất liền để điều trị tại Bệnh viện Quân y 175.